Người tiêu dùng, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định điều tra sơ bộ hành vi vi phạm pháp luật cạnh tranh về tập trung kinh tế giữa công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi và công ty trách nhiệm hữu hạn Uber Việt Nam liên quan đến vụ việc Grab mua lại các hoạt động của Uber tại Đông Nam Á, trong đó có thị trường Việt Nam. Ngày 17 tháng 6 năm 2019, Hội đồng xử lý đã công bố tới các bên quyết định số 26 QĐ-HDXL về việc xử lý vụ việc cạnh tranh này, ra quyết định không chấp nhận đề nghị của cơ quan điều tra về việc áp dụng hình thức xử phạt và biện pháp khắc phục tác động hạn chế cạnh tranh.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi và công ty trách nhiệm hữu hạn Uber Việt Nam.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 42 NQCP về việc triển khai một số giải pháp cấp bách trong phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Với các tỉnh miền núi, Tây Nguyên, ngân sách trung ương hỗ trợ 80% mức ngân sách nhà nước hỗ trợ thiệt hại.
Với các tỉnh thành phố có tỷ lệ điều tiết các khoản thu phân chia về ngân sách trung ương từ 50% trở lên.
Thì sử dụng dự phòng ngân sách địa phương. Các tỉnh thành phố có tỷ lệ điều tiết dưới 50% sẽ được hỗ trợ 50% phần hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Hiện nay giá vàng trong nước tiếp tục được các doanh nghiệp điều chỉnh đi lên.
Cụ thể giá vàng SJC tại tập đoàn Doji mua vào 38,82 triệu đồng một lượng, bán ra 39,02 triệu đồng một lượng.
Tăng tổng cộng 400.000 đồng một lượng.
Như vậy chỉ trong vòng 2 ngày, giá vàng miếng đã tăng tới 1,5 triệu đồng một lượng, tăng cao nhất kể từ năm 2013.
Facebook vừa thành lập một công ty con có tên là Calibra, đóng vai trò một ví điện tử để xử lý các giao dịch tiền điện tử của người dùng.
Libra có thể truy cập thông qua Facebook, Messenger, WhatsApp và một ứng dụng độc lập.
Sau khi Libra ra mắt vào năm 2020.
Người dùng có thể chuyển đổi nội tệ của mình thành Libra và sau đó lưu trữ nó trên ví Calibra.
Về mặt chuyển đổi tiền mặt trong thế giới thực.
Người dùng có thể tới các cửa hàng tiện lợi để nạp giống như cách nạp thẻ điện thoại.
Với nhu cầu mua ô tô giá rẻ nhiều của người Việt, lượng xe nhập khẩu hưởng thuế 0% ngày càng tràn về thị trường Việt Nam với số lượng lớn.
Giúp Thái Lan và Indonesia thu về hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm, trong khi các nhà sản xuất lắp ráp trong nước vẫn bán xe với giá cao.
Sau khi vượt qua rào cản Nghị định 116.
Đến nay, ô tô nhập khẩu nguyên chiếc giá rẻ từ Thái Lan và Indonesia liên tục được nhập vào Việt Nam.
Xe nhập khẩu từ hai quốc gia này đã chiếm tới trên 80% lượng xe nhập khẩu trong 5 tháng đầu năm 2019.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 1711 áp dụng biện pháp chống bán phá giá tạm thời.
Đối với một số sản phẩm thép phủ màu hay thường gọi là tôn màu có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc.
Theo đó, mức thuế chống bán phá giá tạm thời được áp dụng cho các doanh nghiệp xuất khẩu thép phủ màu của Trung Quốc.
là từ 3,45% đến 43,27% và của Hàn Quốc là từ 4,48% đến 19.
Vào những thời điểm giá xăng dầu tăng mạnh, từ tiểu thương ở chợ cho đến những chuyên gia thị trường.
Ai cũng có chung nhận định là giá xăng dầu tăng mạnh quá, hàng hóa dịch vụ buộc phải tăng theo.
Vấn đề là sau 3 lần giảm giá liên tiếp gần đây, giá các loại hàng hóa dịch vụ vẫn không giảm.
Nhiều người kinh doanh cho rằng giá xăng dầu giảm quá ít nên không cần điều chỉnh giảm giá hàng hóa.

Rau quả thịt tại các chợ vẫn giữ nguyên không có thay đổi.
Còn đối với các doanh nghiệp vận tải, chi phí xăng dầu chiếm 40% giá thành.
Trường hợp giá xăng dầu giảm, do không thể ký lại hợp đồng nên giá dịch vụ vẫn giữ nguyên.
Và thống nhất không thay đổi khi xăng giảm giá.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng. Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.